Ngày 18 tháng 11 tại Cần Thơ, mực nước triều cường đã lên đến mức 2,14 m, gây ngập sâu cho khu vực nội ô thành phố.
Đây là mức nước cao nhất của kỳ triều cường đầu tháng 10 âm lịch kể từ năm 2000.
Mực nước sông Hậu đo tại trạm Cần Thơ ngày 17 tháng 11 là 2,14 m, cao hơn báo động 3 là 14 cm và xấp xỉ với đỉnh chiều cao nhất của tháng trước.
Triều cường dâng cao đã làm cho nhiều tuyến đường thuộc các quận Ninh Kiều, Bình Thủy, Ô Môn, Cái Răng tiếp tục bị ngập sâu.
Khiến việc đi lại của người dân gặp nhiều khó khăn, ủn tắc cục bộ.
Tuy nhiên, nước trên các sông rạch tại Cần Thơ vẫn còn cao, tại nguy cơ ngập các phố, đe dọa đê bao, bảo vệ hoa màu vẫn đang tiếp tục diễn ra.